Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Sau đây là một số tin tức an ninh trật tự nổi bật.
Chỉ vì không có tiền tiêu xài, đối tượng Võ Mỹ Đậm trú tại huyện Cái Nước của tỉnh Cà Mau đã thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Vụ việc vừa xảy ra tại khu phố 1 phường 3 thành phố Tây Ninh.
Tuy nhiên thì đối tượng đã bị công an thành phố Tây Ninh nhanh chóng bắt giữ.
Trước đó phát hiện xe máy.
Trước đó, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Tây Ninh đang đi tuần tra tại một hẻm đường 30 tháng 4, khu phố 1, phường 3.
Thì thấy một người phụ nữ chạy xe máy chi hô cướp.
Lực lượng công an đã lập tức đuổi theo hai đối tượng vừa cướp túi xách.
Khi tới gần bệnh viện Đa khoa Tây Ninh, các đối tượng chia nhau để đánh lạc hướng lực lượng đuổi bắt.
Đối tượng Võ Mỹ Đậm trốn vào bệnh viện Đa khoa Tây Ninh thì bị lực lượng chức năng khống chế bắt được cùng tang vật là chiếc túi xách.
Còn tại Yên Bái, công an huyện Yên Bình vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Quân.
Trú tại thôn 3 xã Tích Cốc, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái về hành vi trộm cắp tài sản.
Phát hiện xe máy nhãn hiệu Honda Airblade của bà Bàn Thị Thân cùng chú tại thôn 3 xã Tích Cốc.
Để dưới gầm nhà sàn và cắm sẵn chìa khóa trong ổ.
Nguyễn Văn Quân đã lấy trộm xe và mang đi bán lấy tiền tiêu xài.
Nhận được tin báo, công an huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái đã nhanh chóng điều tra xác minh.
Và bắt giữ được đối tượng gây án cùng tăng vật sau một ngày gây án.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Văn Quân đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thưa quý vị, trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk vừa xảy ra hàng loạt vụ mất trộm với giá trị trên nửa tỷ đồng.
Được thực hiện bởi một nhóm đối tượng hoạt động hết sức tinh vi, chuyên nghiệp.
Đáng chú ý, dấu vết để lại hiện trường rất ít và tài sản sau khi trộm cắp.
Các đối tượng không tiêu thụ trên địa bàn mà đem đi tỉnh ngoài tiêu thụ.
Chính điều này đã gây khó khăn cho công tác điều tra phá án.
Sau 4 tháng tích cực điều tra, đến nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã làm rõ, triệt xóa thành công ổ nhóm siêu trộm này.
Trước đó, đêm ngày 22 tháng 8 năm 2019, tại trường Trung học phổ thông Buôn Đôn, huyện Buôn Đôn.
Đã bị kẻ gian cắt phá khóa cửa, đột nhập lấy trộm 20 dàn máy vi tính.
Sau khi tiếp nhận tin báo, các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh Đắk Lắk.
Phối hợp với công an huyện Buôn Đôn đã vào cuộc xác lập chuyên án điều tra.
Đã thẩm vấn làm rõ các hành vi phạm tội của 9 bị cáo.
Mặc dù Bùi Văn Công, Vương Văn Hùng và Bùi Thị Kim Thu vẫn liên tục kêu oan chối tội, không thừa nhận hành vi phạm tội.
Nhưng với những chứng cứ lập luận trong quá trình điều tra xét hỏi công khai.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Vì Văn Toán mức tử hình về tội giết người.
Ba năm tù về tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Tù chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy trong vụ án trước.
Tổng hợp hình phạt là tử hình.
Bùi Văn Công án tử hình về tội danh giết người.
Bốn năm tù giam về tội hiếp dâm.
Ba năm tù do tội danh bắt cóc người nhằm chiếm đoạt tài sản.
bốn tháng tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tù chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy trong phiên tòa trước đó.
Tổng hợp hình phạt là tử hình.
Bị cáo Vương Văn Hùng tử hình về tội giết người.
Mười năm tù về tội hiếp dâm.
Hai năm tù do tội bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Tổng hợp hình phạt là tử hình.
Bị cáo Phạm Văn Nhiệm tử hình về tội giết người.
10 năm tù về tội hiếp dâm.
Năm tù bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Tổng hợp hình phạt là tử hình.
Bị cáo Lường Văn Hùng tử hình về tội giết người.
10 năm tù về tội hiếp dâm.
Hai năm tù bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Tổng hợp hình phạt là tử hình.
Bị cáo Lường Văn Lả tử hình về tội giết người.
Hai năm tù về tội hiếp dâm.
Hai năm tù bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Tổng hợp hình phạt là tử hình.
Bị cáo Phạm Văn Dũng 10 năm tù về tội hiếp dâm.
Bị cáo Cầm Văn Trương 9 năm tù về tội hiếp dâm.
Bị cáo Bùi Thị Kim Thu bị tuyên án 3 năm tù về tội danh không tố giác tội phạm.
Căn cứ lời khai của các bị cáo tại phiên tòa.
Tòa đề nghị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên.
Xem xét khởi tố Bùi Thị Kim Thu về tội che giấu tội phạm.
Bản án nghiêm minh đã được tuyên đối với các đối tượng phạm tội.
Dư luận quần chúng nhân dân rất đồng tình ủng hộ.
Sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bến Tre đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Gộng.
Sinh năm 1963.
Hộ khẩu thường trú tại ấp 5, xã An Phú Trung.
Tỉnh Bến Tre.
Về tội hiếp dâm trẻ em.
Đối tượng này cao 1m66.
Và có sẹo hình bầu dục 1,5 cm.
Cách 3 cm dưới sau mép trái.
Còn về tội chống người thi hành công vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bến Tre.
Tỉnh Bến Tre đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đỗ Thị Hồng Lan.
Sinh năm 1976.
Hộ khẩu thường trú tại 32 G.
Cư xá Vĩnh Hội.
Phường 5, quận 4, tp hcm.
Và đối tượng Nguyễn Hữu Lộc.

sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi tám
Hộ khẩu thường trú tại ấp Phú Khương.
Xã Phú Lễ, huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre.
Phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre.
Về tội cố ý gây thương tích.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.
bản tin một trăm mười ba online ngày hôm nay
Của truyền hình Công an Nhân dân xin được kết thúc tại đây.